Trong khi đó, tại đồn biên phòng số 7 thành phố Móng Cái, các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đều sẵn sàng làm nhiệm vụ bảo vệ địa bàn, bảo vệ đơn vị trong dịp Tết, tăng cường phối hợp với các đơn vị, đoàn thể trên địa bàn thành phố, tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ vào đêm giao thừa, tạo không khí phấn khởi, đoàn kết, gắn bó giữa dân và quân.